Theo bài viết của trường Đại học E. Washington, Mỹ, đăng trên trang SciTech Daily vào ngày 28 tháng 12 cho biết.
Nhà khoa học quốc tế xác định được các kháng thể có khả năng vô hiệu hóa biến thể Omicron.
Cũng như các biến thể khác của virus SARS-CoV-2 gây dịch COVID-19.
Nghiên cứu từ phòng thí nghiệm cho thấy tất cả phương pháp điều trị bằng kháng thể hiện được phép.
Hoặc được chấp thuận sử dụng, ngoại trừ một ngoại lệ, không có hoặc giảm rõ rệt hoạt tính chống lại Omicron.
Trường hợp ngoại lệ là kháng thể được gọi là Sotrovimab cũng bị giảm khả năng trung hòa từ 2 đến 3 lần.
Tuy nhiên, khi kiểm tra một loạt kháng thể được tạo ra để chống lại các biến thể trước đó.
Các nhà nghiên cứu đã xác định được bốn lớp kháng thể vẫn giữ được khả năng vô hiệu hóa Omicron.
Các thành viên của mỗi lớp kháng thể này nhắm mục tiêu vào một trong bốn khu vực cụ thể của protein đột biến.
Không chỉ có trong các biến thể của virus SARS-CoV-2 mà còn cả một nhóm virus corona liên quan được gọi là Sarbecovirus.
Các khu vực cụ thể này trên protein đột biến được bảo tồn vì chúng đóng một chức năng thiết yếu mà protein sẽ mất đi nếu chúng bị đột biến.
Tức về cơ bản, các khu vực này trong protein vẫn không thay đổi dù virus có đột biến.
Với việc xác định mục tiêu được bảo tồn trên protein đột biến.
Có thể phát triển vaccine và thuốc điều trị không chỉ hiệu quả.
Trong việc chống lại biến thể Omicron hay các biến thể hiện tại mà còn chống lại các biến thể khác có thể xuất hiện trong tương lai.
Theo Phó giáo sư Wiesler.
Làm rõ mức độ giảm bảo vệ của các loại vaccine trước Omicron.
Biến thể Omicron có 37 đột biến trong protein đột biến mà nó sử dụng để đảm bảo và xâm nhập vào tế bào.
Đây là một số lượng đột biến cao bất thường và giải thích một phần lý do tại sao biến thể này có thể lây lan nhanh như vậy.
Lây nhiễm sang những người đã được tiêm phòng.
Và tái nhiễm những người đã bị nhiễm bệnh trước đó.
Các câu hỏi chính mà chúng tôi đang cố gắng tìm ra câu trả lời là.
Chòm sao đột biến trong protein đột biến của biến thể Omicron ảnh hưởng như thế nào đến khả năng liên kết với tế bào?
Và né tránh các phản ứng kháng thể của hệ thống miễn dịch, ông Wessler cho biết.
Wechsler và các đồng nghiệp của ông suy đoán rằng số lượng lớn các đột biến của Omicron.
Có thể đã tích tụ trong quá trình nhiễm bệnh kéo dài ở một số người có hệ thống miễn dịch suy yếu hoặc do virus.
nhảy từ nguyên liệu
Người sang động vật và quay trở lại.
Để đánh giá tác động của những đột biến này, các nhà nghiên cứu đã thiết kế một loại virus đã bị vô hiệu hóa.
Không có khả năng sao chép, được gọi là pseudovirus, để tạo ra các protein đột biến trên bề mặt của nó.
Giống như các loại virus corona.
Sau đó, các nhà nghiên cứu tạo ra các pseudovirus có các protein đột biến với các đột biến như của biến thể Omicron.
Và những đột biến này được tìm thấy trên các biến thể trước đã được xác định.
Trong giai đoạn đầu đại dịch.
Đầu tiên, các nhà nghiên cứu xem xét các phiên bản khác nhau của protein đột biến liên kết tốt thế nào với protein không đột biến.
Trên các bề mặt của tế bào mà virus sử dụng để bám vào và xâm nhập vào tế bào.
Protein này được gọi là thụ thể men chuyển angiotensin 2 hay còn gọi là ACE2.
Các nhà nghiên cứu phát hiện ra protein đột biến của biến thể Omicron có khả năng liên kết tốt hơn gấp 2,4 lần.
So với protein đột biến được tìm thấy trong các biến.
Thể virus được phân lập vào đầu đại dịch. Họ cũng phát hiện ra rằng biến thể Omicron có thể liên kết hiệu quả.
Với các thụ thể ACE của chuột, cho thấy Omicron có thể có khả năng di chuyển qua lại giữa người và các loài động vật có vú khác.
Sau đó, các nhà nghiên cứu xem xét các kháng thể chống lại các biến thể trước đó đã bảo vệ chống lại biến thể Omicron tốt như thế nào.
Bằng cách sử dụng các kháng thể từ những bệnh nhân đã nhiễm các biến thể trước, được tiêm vaccine chống lại các biến thể trước.
Hoặc đã bị nhiễm và sau đó đã được tiêm phòng.
Các nhà nghiên cứu cũng phát hiện ra rằng các kháng thể từ những người đã bị nhiễm các biến thể trước.
Và từ những người đã được tiêm một trong sáu loại vaccine được sử dụng nhiều nhất hiện nay, tất cả đều giảm khả năng ngăn nhiễm.
Các kháng thể từ những người nhiễm bệnh trước đó và những người đã được tiêm vaccine Sputnik V hoặc Sinopharm.
Cũng như một mũi duy nhất của Johnson Johnson có ít hoặc không có khả năng ngăn chặn hoặc vô hiệu hóa sự xâm nhập của biến thể Omicron vào tế bào.
các kháng thể từ những người đã bị nhiễm các biến thể trước và từ những người đã được tiêm vaccine sputnik v hoặc sinopharm

Mặc dù giảm từ 20 đến 40 lần, nhiều hơn so với khả năng chống bất kỳ biến thể nào khác.
Các kháng thể từ những người đã nhiễm và khỏi sau đó được tiêm hai mũi vaccine cũng bị giảm hoạt tính.
Nhưng mức giảm ít hơn khoảng 5 lần, chứng tỏ rằng việc tiêm phòng sau khi nhiễm bệnh là hữu ích.
Kháng thể từ những người đã được tiêm nhắc lại mũi thứ ba của vaccine mRNA.
Do Moderna, Pfizer-BioNTech sản xuất cho thấy hoạt tính trung hòa chỉ giảm 4 lần trong chống Omicron.
Phó giáo sư Wieseler nhận xét, điều này cho thấy liều thứ ba thực sự rất hữu ích đối với Omicron.
Chuyện gì sẽ xảy ra với sức khỏe và khả năng chống chịu virus SARS-CoV-2 sau vài tháng tiêm?
Mới đây tại Thụy Điển, một vài nghiên cứu đã chỉ ra những thay đổi về đề kháng của người dân sau 9 tháng tiêm vaccine.
Thông tin chi tiết, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Vừa qua, một vài nghiên cứu mới tại Thụy Điển đã điều tra về độ hiệu quả của việc tiêm phòng COVID-19.
Đối với nguy cơ nhiễm bệnh, có triệu chứng, nhập viện và tử vong cho đến 9 tháng sau khi tiêm chủng.
Theo tờ News Medical tại Anh, vaccine đem lại cho người sử dụng đề kháng chống lại virus.
Và bảo vệ cơ thể khỏi nhiễm bệnh, trở nặng hoặc dẫn tới tử vong.
Kết hợp với việc tiêm thêm các loại vaccine đợt 2 và đợt 3 nhằm tăng khả năng miễn dịch, đạt miễn dịch cộng đồng.
Tuy nhiên, với việc các biến thể mới của Covid-19 xuất hiện trên thế giới cũng đã khiến cho mức độ hiệu quả.
Của vaccine đang là một điều đáng lo ngại đối với người dân cũng như là Bộ Y tế.
Trước đây, có rất nhiều bài viết về độ hiệu quả khi vaccine bắt đầu được sản xuất và phân phối tiêm cho mọi người.
Mức độ hiệu quả của vaccine chỉ đạt được độ hiệu quả từ 4 tháng đầu, giảm dần về sau và hết hoàn toàn sau 6 tháng.
Tuy nhiên, những nghiên cứu đã chỉ ra độ hiệu quả sau 6 tháng lại rất ít.
Những nghiên cứu mới đây.
Tại Thụy Điển đã điều tra hiệu quả của việc tiêm vaccine phòng COVID-19 đối với nguy cơ nhiễm bệnh có triệu chứng.
Nhập viện và tử vong cho đến 9 tháng sau khi tiêm chủng.
Sau đây xin mời các bạn hãy đến với chi tiết diễn biến về độ hiệu quả qua từng đợt sau tiêm vaccine COVID-19.
Các nghiên cứu lâm sàng cho thấy được độ hiệu quả cao của vaccine covid mười chín.
Những nghiên cứu sâu hơn cho thấy được độ hiệu quả trong cộng đồng thực tế.
Ban đầu những nghiên cứu cho rằng 6 tháng sau khi tiêm chủng.
Mức độ hiệu quả của vaccine sẽ hết tác dụng.
Tuy nhiên, vẫn có được khả năng bảo vệ người dùng khỏi chuyển biến nặng dường như vẫn được duy trì.
Bởi vaccine giúp kích hoạt hệ thống miễn dịch và tạo ra tế bào nhớ.
Do đó, dù khá lâu sau khi tiêm, khi có tác nhân gây bệnh xâm nhập.
Hệ thống miễn dịch lại được tái kích hoạt nhanh chóng hơn để tạo ra miễn dịch bảo vệ cơ thể.
Theo tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái, trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng khu vực miền Bắc.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, về lý thuyết, người tiêm vaccine sẽ miễn dịch chống lại virus.
Nhưng không có ai cũng có miễn dịch này, vì không có vaccine nào đạt hiệu quả sinh miễn dịch 100%.
Quay trở lại với những nghiên cứu mới đây tại Thụy Điển, nghiên cứu này thu thập dữ liệu từ hơn 5,8 triệu người.
Được cập nhật tình trạng tiêm chủng và các trường hợp nhiễm COVID-19 từ ngày 12 tháng 1 năm 2021.
Đến ngày 4 tháng 10 năm 2021, được theo dõi khả năng miễn dịch.
Đến 9 tháng sau khi tiêm và cho ra những kết quả mới so với những nghiên cứu trước đây về các loại vaccine chống COVID-19.
Kết quả đã cho thấy hiệu quả của vaccine Pfizer chống lại nhiễm COVID-19 giảm dần từ 92% ở ngày thứ 15.
Tới 30 xuống còn 47% sau 4 đến 6 tháng và không còn hiệu quả từ 7 tháng trở đi.
Hiệu quả của Moderna còn 59% từ 6 tháng trở đi.
Hiệu quả của Astra thấp hơn và suy yếu nhanh hơn, hoàn toàn không còn hiệu quả từ 4 tháng trở đi.
Tuy nhiên, ở người tiêm mũi 1 vaccine Astra và mũi 2 Moderna vẫn duy trì được hiệu quả đến 66% sau 4 tháng.
Trong nghiên cứu này, hiệu quả của vaccine thấp hơn và suy yếu nhanh hơn ở nam giới và những người lớn tuổi.
Tuy nhiên, điều đặc biệt là kết quả của nghiên cứu này còn cho thấy hiệu quả của vaccine chống lại COVID-19 nghiêm trọng.
Giảm từ 89% ở ngày thứ 15 đến ngày thứ 30 xuống còn 42% kể từ 6 tháng trở đi.
Hiệu quả suy giảm này đáng chú ý ở nam giới, người già yếu.
Người có bệnh nền và người tiêm vaccine Astra.
Trong nghiên cứu đưa thêm bằng chứng mạnh mẽ cho thấy rất cần thiết phải tiêm mũi thứ ba.
Ưu tiên những người có nguy cơ cao bị bệnh nặng và tử vong.
Do đó, những phát hiện này rất có thể có ý nghĩa vô cùng lớn.
Ảnh hưởng lớn đến các chiến lược tiêm chủng và các chính sách y tế công cộng sau này.
Không chỉ ở Việt Nam mà ở trên toàn thế giới.
Những nghiên cứu cho thấy sự hiệu quả của vaccine.
Tuy nhiên, hệ miễn dịch của người dùng sẽ giảm dần theo thời gian.
Người dân vẫn cần tuân thủ theo các chỉ thị, chỉ đạo của Chính phủ và Bộ Y tế.
Về các quy định phòng chống dịch bệnh như đeo khẩu trang nơi công cộng.
Khai báo y tế ở vùng có dịch hoặc có triệu chứng và quy định 5K.
Các chuyên gia tiêm chủng cho biết, sau khi tiêm vaccine.
Người sử dụng sẽ có trong mình một hệ miễn dịch bảo vệ cơ thể khỏi bị nhiễm bệnh.
Cũng như bệnh chuyển biến nặng.
Tuy nhiên, lượng miễn dịch sinh ra trong mỗi người lại là khác nhau.
Tùy vào độ tuổi, sức khỏe và khả năng dung nạp của cơ thể.
Có người tiêm đến 4 mũi vaccine viêm gan B.
Nhưng cơ thể vẫn không hề có kháng thể kháng virus viêm gan B.
Thông thường sau khi tiêm vaccine hoặc bị nhiễm tác nhân gây bệnh.
Cơ thể sẽ liên tục biệt hóa các tế bào miễn dịch để sản xuất kháng thể.
Và các tế bào có khả năng tiêu diệt mầm bệnh hoặc tế bào bị nhiễm virus.
Nhưng quá trình này sẽ giảm dần khi không còn tác nhân gây bệnh nữa.
Miễn dịch cũng mất dần do cơ chế thanh thải này.
Đây là điều bình thường bởi cơ thể không lãng phí trong việc liên tục sản sinh ra.
Thêm mại các tế bào miễn dịch khi không còn tác nhân gây bệnh đó.
Khi lượng kháng thể giảm đến mức rất thấp, nếu phơi nhiễm sẽ có thể bị nhiễm virus.
Và thậm chí mắc bệnh.
Theo tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái, trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng khu vực miền Bắc cho biết.
Hiện tại và ngay cả khi vaccine COVID-19 đạt tỷ lệ bao phủ trên 90% cộng đồng.
Thì chúng ta vẫn cần thực hiện nghiêm túc khuyến cáo 5K, tăng cường giám sát các ca mắc mới.
Và chưa thể mở toan mà bỏ qua các biện pháp phòng chống dịch.
Hạn chế lây nhiễm COVID-19 chính là hạn chế phát sinh các biến chủng mới nguy hiểm.
Có khả năng phá vỡ mọi thành quả bảo vệ do vaccine đem lại.
Một người khi được tiêm vaccine COVID-19 sẽ có được cho mình hệ miễn dịch.
Bảo vệ bản thân khỏi lây bệnh và bảo vệ người khác không bị mắc một cách gián tiếp.
Vì không có khả năng mang mầm bệnh.
Do đó, khi một cộng đồng có được độ tiêm phòng lớn, mức độ bùng phát dịch sẽ gần như không còn.
Tuy nhiên, mặc dù đã được 70% dân số tiêm phòng và đạt được miễn dịch cộng đồng.
Vẫn sẽ không thể tránh khỏi tình trạng xuất hiện dịch lẻ tẻ, rải rác trong cộng đồng.
Nguyên nhân nằm ở những số người còn lại chưa tiêm vaccine và cũng không đạt được 100% độ hiệu quả theo thời gian.
Vì vậy, việc tiến hành triển khai tiêm mũi ba trong thời gian tới sẽ giúp cho người dân yên tâm hơn về mặt tâm lý.
Khi tham gia cộng đồng và mang lại một hệ miễn dịch tốt hơn để chống lại biến thể mới vừa xuất hiện trên thế giới, Omicron.
Theo thống kê khảo sát của các địa phương, dù đã tiêm hai mũi vaccine nhưng vẫn có trường hợp mắc bệnh.
Và tử vong.
Như ở trên đã nói, dù tiêm được nhưng vẫn không thể phòng được 100% việc virus có thể xâm nhập vào cơ thể.
Việc tiêm chỉ làm giảm đi nguy cơ lây nhiễm cộng đồng cũng như tử vong khi bệnh chuyển biến nặng.
Chúng ta cũng biết rằng, không riêng gì với Covid-19, các nhiễm trùng do vi khuẩn và virus khác.
Dù được tiêm chủng vaccine đầy đủ đúng quy trình, đều có thể xảy ra nguy cơ nhiễm bệnh và tử vong.
Đặc biệt đối với những người cao tuổi có nhiều bệnh nền, người có hệ miễn dịch thấp, bị suy giảm hệ miễn dịch.
Hoặc đang sử dụng các loại thuốc ức chế miễn dịch. Việc cố gắng đạt 70% tiêm chủng để đạt miễn dịch cộng đồng là rất cần thiết.
Nhưng vaccine vẫn không thể là tấm lá chắn tuyệt đối.
Việc tiêm một mũi hoặc đủ vẫn có khả năng bị nhiễm hoặc tử vong.
Vậy nên ý thức chấp hành các quy định về phòng chống dịch bệnh vẫn luôn phải được đặt lên hàng đầu.
Với những nghiên cứu về vaccine từ các chuyên gia trong và ngoài nước.
Mong rằng đây sẽ là tín hiệu đáng mừng trong công cuộc phát triển vaccine.
Mang lại trạng thái bình thường mới, ổn định cho cuộc sống của người dân.
Và sự an toàn của cả cộng đồng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.